Ngày 2 tháng 3, Sở Công Thương Tp Hcm công bố tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tháng 2 năm 2020 đạt hơn 239.000 tỷ đồng, giảm 5,4% so với tháng trước.
Theo Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, tháng 2 là thời điểm sau Tết Nguyên đán Canh Tý, nhu cầu mua sắm hàng hóa của người tiêu dùng giảm, nhất là những nhóm ngành hàng như hàng may mặc, gỗ và vật liệu xây dựng.
Bên cạnh đó, doanh thu tháng này còn ảnh hưởng từ dịch bệnh COVID-19 khi người tiêu dùng hạn chế đến nơi công cộng cũng như trung tâm thương mại, hệ thống siêu thị.
Trước tình hình trên, Sở đã và đang tăng cường tiếp cận với doanh nghiệp, nhà bán lẻ, thương nhân, tiểu thương để tháo gỡ khó khăn, vướng mắc và điều phối nguồn hàng.
Làm việc với mạng lưới chợ đầu mối và các chợ chủ lực khác trên địa bàn thành phố nhằm nắm bắt tình hình cung cầu hàng hóa, tổ chức điều phối nguồn hàng, bảo đảm đáp ứng theo yêu cầu của người dân.
Để công tác bình ổn thị trường đạt hiệu quả cao, lực lượng quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh cam kết kiên quyết phòng chống những trường hợp lợi dụng dịch bệnh Covid để tăng giá hàng hóa và xử lý nghiêm đối tượng trục lợi bất chính.